Ubnd huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa cho biết đã hoàn tất chi trả số tiền hỗ trợ 1,2 tỷ đồng.
Cho hai hộ có lợn bị tiêu hủy vì dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh.
Đây là hai hộ đầu tiên ở Đồng Nai được nhận tiền hỗ trợ khi có lợn bị tiêu hủy do dịch bệnh.
Hai hộ được hỗ trợ thường trú tại xã Bình Minh và xã Đồi 61, có tổng cộng hơn 650 con lợn bị tiêu hủy vì dịch tả lợn châu Phi.
Hiện tỉnh Đồng Nai quy định mức hỗ trợ lợn tiêu hủy theo đầu lợn thấp nhất là 300.000 đồng một con, cao nhất là 4,5 triệu đồng một con.
Sở dĩ Đồng Nai phải áp dụng phương án này vì khi dịch tả lợn châu Phi xảy ra, hàng nghìn con lợn phải tiêu hủy.
Việc cân từng con rất khó thực hiện và để ngăn chặn tình trạng trục lợi chính sách.
Đồng Nai yêu cầu chính quyền các cấp phải công khai danh sách người có lợn bị tiêu hủy.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đang tiếp tục lây lan, diễn biến phức tạp tại Đồng Nai với 12 xã thuộc 4 huyện xuất hiện dịch, số lợn đã tiêu hủy là gần 4.000 con.